Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua mùng 4 tháng 7, trên địa bàn xã Phình Sáng, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa xảy ra sự việc một gia đình 6 người di chuyển trên xe máy qua mương cạn đã bị nước lớn từ trên đồi đổ xuống khiến cho hai trẻ nhỏ tử vong.
Chính quyền địa phương đã bàn giao thi thể các cháu để gia đình lo hậu sự, đồng thời bố trí lực lượng đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ và hỗ trợ gia đình.
Trong khi đó, tại Hà Giang, mưa lớn kéo dài đã gây ra sạt lở đất làm hai người tử vong, hai người bị thương tại thôn Ngàm Đăng Vài 1, xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì, Hà Giang.
Vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay ngày 5 tháng 7. Các lực lượng chức năng và người dân đã khẩn trương tìm kiếm cứu nạn và đưa nạn nhân bị thương đi cấp cứu.
Các nạn nhân là 4 người trong cùng một gia đình. Nhận được thông tin, lực lượng dân quân, công an, huyện đội đã tới giúp gia đình dựng lán tạm.
Bên ngoài để làm thủ tục mai táng các nạn nhân tử vong. Đồng thời huyện cũng thăm hỏi hỗ trợ mai táng phí là 19 triệu đồng một người tử vong.
Sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt tạm giam 6 bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 30 tháng 6, làm một người chết và một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Công Sơn trú tại phường Phước Mỹ rủ 6 đối tượng cầm theo dao tự chế và kiếm nhật đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc.
Tiến, trú tại phường Đô Vinh để đánh trả thù. Khi đến khu vực phường Đô Vinh, nhóm của Sơn đã đuổi chém Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh ở nhóm của Tiến.
Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ nên xe của Thức mất lái, té ngã xuống lề đường, làm Sinh tử vong và Thức bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì các đối tượng bàn nhau bỏ trốn.
Qua một thời gian điều tra vận động, 6 đối tượng gồm Lê Trọng Quang, Trần Huy Hoàng, Huỳnh Văn Trung, Lê Thanh Tình cùng chú tại huyện Thuận Nam, Nguyễn Trần Trung Nguyên, Nguyễn Thành Tín cùng chú tại huyện Ninh Hải đã về đầu thú.
Được biết trong nhóm này thì có nhiều đối tượng đã có từ 2 đến 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ vụ án và tiếp tục tổ chức truy bắt đối tượng Trịnh Công Sơn.
Đang giao ma túy, hai đối tượng Khương Thị Thanh Trà và Phan Đức Vũ cùng chú tỉnh Quảng Nam đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Qua điều tra, hai đối tượng quen biết nhau qua nhiều lần ăn chơi, Trà rủ Vũ cùng tham gia mua bán trái phép chất ma túy và hứa sẽ cho Vũ cùng sử dụng ma túy miễn phí và được trả công sau mỗi lần giao dịch.
Chiều ngày 4 tháng 7, khi các đối tượng chuẩn bị giao dịch ma túy, công an quận đã mai phục và bắt.
Quả tang Trà cùng Vũ tại khu vực bờ kè đường Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hà, thu giữ 500 g ma túy tổng hợp và 100 viên thuốc lắc.
Thử test nhanh, Trà và Vũ đều dương tính với chất ma túy. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng với hành vi rất manh động đang có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là dịp học sinh nghỉ hè.
Với quyết tâm không để tình trạng trên làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, Công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã kiên quyết xử lý nghiêm các vụ việc xảy ra.
Từ công tác điều tra xử lý các vụ việc cho thấy các thanh thiếu niên tham gia gây rối đánh nhau đều bỏ học, thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Về nguyên nhân, chủ yếu xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội hoặc bộc phát tức thời.
điều đáng nói dù con trẻ tuổi nhưng hành vi của các em là rất nguy hiểm mang theo hùng khí và sẵn sàng lao vào nhau

nhiều các hành vi này là thiết kế
Thời gian tới, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của gia đình, nhà trường, các tổ chức quần chúng.
Cần định hướng cho các em lý tưởng sống tốt đẹp, trang bị những kỹ năng sống cần thiết để các em không còn thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý nhóm thanh thiếu niên chạy xe bốc đầu trên quốc lộ 51.
Ngày 4 tháng 7, trên một số trang mạng xã hội xuất hiện clip bốn nam thanh niên chạy hai xe máy ở làn ô tô trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Long Đức, huyện Long Thành vi phạm luật giao thông.
Qua xác minh, bốn thanh thiếu niên tên là Dương Hứa Hoàng Vân 19 tuổi, Nguyễn Văn Gia Kiệt 16 tuổi, Cù Thượng Hải 16 tuổi.
Cả ba cùng chú tại huyện Long Thành và Nguyễn Trường Xuyên, 19 tuổi, quê tại tỉnh Sóc Trăng.
Trong đó Vân là người điều khiển xe máy 60G1 25949 chở theo Gia Kiệt bốc đầu và không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Làm việc với cơ quan chức năng, bốn thanh niên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Mở rộng đấu tranh vụ án cho vay lãi nặng từ 360% đến 730% một năm.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa truy xét bắt tạm giam thêm một đối tượng liên quan là Trần Tất Hiếu.
Trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa và di lý về Tam Kỳ để điều tra.
Cuối tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Đoàn Văn Hợp cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra, ba đối tượng này từ tỉnh Thanh Hóa vào địa bàn tỉnh Quảng Nam thuê trọ để thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Thu góp theo ngày với lãi suất từ 360% một năm đến 730% một năm.
Đã có nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vay tiền của các đối tượng này.
Khi đến hẹn mà người dân không có tiền trả thì các đối tượng liên tục gây áp lực đòi nợ.
Từ tháng 2 năm 2023 cho đến khi các đối tượng bị bắt, đã có khoảng 60 lượt người vay với số tiền cho vay trên 700 triệu đồng. Các đối tượng thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng. Thưa quý vị và các bạn, đây là hình ảnh được lan truyền rầm.
các đối tượng thu lợi bất kỳ

Để nộp hồ sơ xin cho con học. Điều này cho thấy sự căng thẳng trong cuộc đua vào lớp 10 tại thủ đô, tình trạng thiếu trưởng lớp và cả câu chuyện phân luồng học sinh.
Cổng trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
Hai giờ sáng, hàng trăm phụ huynh chen chúc chờ đợi lấy số đăng ký để nộp được hồ sơ.
Với các phụ huynh này, mệt mỏi vì phải xếp hàng đợi chờ là một.
Nhưng áp lực mong mỏi cho con vào trường mình mong muốn có khi nhiều lần hơn thế.
Trước khi thi trường công này thì là đăng ký vào đây rồi, thì nhà trường bảo là như thế thì sẽ cộng thêm một điểm.
Còn nếu mà thi xong rồi mới bắt đầu vào đăng ký trường trường tư này thì là cứ điểm mình thi được bao nhiêu thì là xét tuyển.
Theo đường chuẩn. Sáng nay mấy giờ thì anh xếp hàng để lấy số cho bạn?
mẹ con xếp từ sáu h đến mười h
Đến 10 Năm rưỡi, 5:30 mẹ cho đi rồi.
Khá là tiếc là điểm của con chỉ có mỗi 39,25 điểm thôi.
Và con đăng ký vào trường Hai Bà Trưng với số điểm là 40 điểm.
Và con lại thiếu mất 0,75.
Nhưng mà con nghĩ là cũng không sao cả.
Vì cuối cùng con cũng được vào Tạ Quang Bửu.
Con thấy khá là nhẹ lòng khi mà con cũng có trường để vào.
Và cũng có thể đỗ cấp 3.
Không chỉ riêng trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
Mà trong 2 ngày nay, tại một số điểm trường ngoài công lập trên địa bàn thủ đô đã diễn ra tình trạng này.
Hàng trăm phụ huynh đã phải xếp hàng xuyên đêm trước cổng trường.
Để lấy số thứ tự.
Tôi giống như mọi người thôi thì cũng xin vào đây. Thế nhưng mà mình cũng không nghĩ mức độ nó vất vả khó khăn thế. Thế mình bảo là 8 giờ sáng thì là trường thông báo là sẽ có mặt trước 8 giờ. Thế thì 1 rưỡi sáng thì có các em nó gọi bảo người ta đi đăng ký từ 10 giờ đêm hôm qua cơ, chứ không phải 1 rưỡi sáng. Thế thì cá nhân tôi bảo là không phải gì phải như vậy. Cứ sáng ra thì vợ sốt ruột giục đi thì đúng ra là đi tập thể dục. Thế thì tôi đi 5 giờ đi ra luôn, 5 giờ ra kín bưng rồi. Năm nay có gần 105.000.
Thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 Trung học phổ thông Hà Nội, trong khi tổng chỉ tiêu là khoảng 72.000.
Số còn lại các em sẽ học tại các trường ngoài công lập, trung tâm giáo dục dạy nghề.
Nhu cầu học cao lên tới hàng nghìn hồ sơ.
Trong khi chỉ tiêu cho trường chỉ vài 300, tạo áp lực cho một số trường ngoài công lập trong năm học này.
Thực sự là đối với trường Trung học phổ thông Mây cũng như là tất cả các trường trung học phổ thông.
Trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Năm nay thực sự là quả là một năm rất là nóng.
Bởi vì riêng số lượng hồ sơ phát ra cho cha mẹ học sinh có nguyện vọng đăng ký dự tuyển.
Tại trường Trung học phổ thông Mây đã là 1.300 hồ sơ.
Và chỉ tiêu của chúng tôi chỉ có là 450 chỉ tiêu.
Và đến thời điểm hiện tại thì cái số lượng mà phụ huynh có nguyện vọng vào trường.
Cũng không hề giảm trong suốt cái thời gian mà công bố điểm chuẩn.
Thực trạng này một lần nữa cho thấy tình trạng thiếu trường thiếu lớp trên địa bàn thủ đô ngày một trầm trọng.
Trước mắt, để đảm bảo việc tuyển.
Sinh được công bằng khách quan, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường trung học phổ thông.
Tuân thủ nghiêm túc các văn bản hướng dẫn tuyển sinh lớp 10, tạo thuận lợi cho học sinh.
Kính thưa quý vị, ngày 5 tháng 7, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ một đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, vào tối ngày 4 tháng 7, tại địa chỉ 157/1, đường quốc lộ 1, tổ 8.
Khu phố 5, phường Thạnh Xuân, quận 12.
Tổ cảnh sát giao thông gồm 3 chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện Đặng Văn Đức điều khiển mô tô biển kiểm soát 95B1 91720 có biểu hiện đã sử dụng đồ uống có cồn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn trong hơi thở là 0,579 mg trên lít.
Với lỗi trên, Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận.
Lúc này, Đức đã có hành vi chống lại cảnh sát giao thông.
Tổ công tác cùng quần chúng nhân dân đã khống chế.
Bắt giữ Đức, giao cho công an quận 12 lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 12 đã ra quyết định tạm giữ đối với Đặng Văn Đức.
Về hành vi chống người thi hành công vụ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã chuyển toàn bộ hồ sơ của vụ án.
Kèm bản kết luận điều tra đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bảy bị can.
Về tội sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Trước đó, ngày 13 tháng 12 năm 2022, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận.
Ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ, phường 4, quận 8, bắt quả tang Nguyễn Xuân Cường, Ao Văn Hạnh.
Trường Phong Hào, Trương Thùy Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, công an thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc giả mang nhãn hiệu Teprin, Codeine.
Descotin, Asmacot, Gota. Đây là các loại thuốc kháng sinh, trị ho, hen suyễn, giảm đau.
Từ lời khai của các nghi phạm, Công an quận 8 bắt giữ Huỳnh Nhật Khoa và Phạm Quốc Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, nhà chức trách thu giữ gần 10.000 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cảnh sát khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu nhiều loại tân dược giả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố Nguyễn Xuân Cường, Ao Văn Hạnh, Trường Phong Hào.
Trương Thùy Trinh về tội sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Phạm Quốc Quyền, Huỳnh Nhật Khoa về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Riêng Đặng Văn Hóa bị đề nghị truy tố cả hai tội danh trên.
Sáng ngày 5 tháng 7, Thanh tra Giao thông Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã bất ngờ kiểm tra.
Các hãng taxi đang hoạt động ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Động thái quyết liệt này được triển khai sau khi truyền hình Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh về tình trạng tài xế.
Của hãng Jeep Taxi và Sài Gòn Tourist gắn chip gian lận, chặt chém giá cước của hành khách.
Tại bãi đệm đầu đường Bạch Đằng và phía trong sân bay Tân Sơn Nhất.
Thanh tra giao thông tiến hành kiểm tra phương tiện của các hãng taxi như Mai Linh, Vinasun, G7.
Riêng hãng Chip Taxi và công ty cổ phần vận tải Sài Gòn Tourist sử dụng nhãn hiệu Sài Gòn Tourist.
Đã tạm ngưng hoạt động.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, sau sự việc taxi gian lận giá cước.
Đơn vị sẽ kiểm tra thường xuyên và đột xuất về đồng hồ giá cước, phù hiệu, tem kiểm định.
Của tất cả các hãng taxi, không chỉ riêng ở khu vực sân bay mà còn mở rộng ra toàn địa bàn thành phố.
5 tháng 7, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy.
Phòng trọ trên địa bàn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 11 giờ cùng ngày, người dân sống tại hẻm 200.
Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, nghe nhiều tiếng nổ.
Sau đó lửa bùng phát từ một phòng trọ nên hô hoáng, ôm tài sản ra ngoài vì sợ cháy lan.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Đã có mặt kịp thời dập tắt ngọn lửa.
Vụ cháy không gây thương tích về người, song nhiều tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Chiều cùng ngày, trong lúc dọn dẹp đồ đạc trong phòng trọ xảy ra hỏa hoạn.
Người phụ nữ bán vé số thuê căn phòng trên đã tìm lại được hai nhẫn vàng.
Một dây chuyền vàng trong đống đổ nát, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Bất chấp khói đen độc hại tỏa ra nghi ngút cùng sức nóng của lửa phát ra từ căn nhà đang bốc cháy.
Những người hàng xóm tốt bụng vẫn rất quyết tâm tìm mọi cách để cứu các nạn nhân mắc kẹt bên trong.
Đó là câu chuyện vừa xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 7 tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn clip này được nhân chứng ghi lại vào thời điểm lửa đang bùng phát rất mạnh.
Theo các nhân chứng, khói và sức nóng bao trùm toàn bộ căn nhà và tỏa ra khắp tầng trệt và tầng 1.
Khi tiếng kêu cứu của các nạn nhân vang lên thì tâm trí của những người hàng xóm cũng không khác gì như đang ngồi trên đống lửa.
Anh Trần Ngọc Quý là một trong ba người hùng đã trực tiếp tham gia cứu hộ cứu nạn chia sẻ. Thấy cái hoàn cảnh như vậy thì cái lương tâm nó không cho phép.
Mình phải tìm mọi cách để cứu người ta ra, mặc dù có nguy hiểm thiệt nhưng mà nó không bằng những người đang bị nhốt ở trong kia.
Nên là cứ mặc kệ và cứ tìm một cách sớm nhất có thể để kéo mọi người ra cho bằng được.
Tới lúc mà đưa họ ra sông được rồi là anh em thở phào nhẹ nhõm.
Nói chung không có cảm giác gì mà bằng được là mình giúp được một cái việc ích cho xã hội.
Mình thấy là.
Nó vui, nó nhẹ nhõm lắm.
Thí dụ như bây giờ họ kẹt trong đó mà mình không giúp thì sẽ rất là cắn rứt lương tâm.
Trước những thời khắc sinh tử, trước những hoạn nạn khó khăn ấy.
Một lần nữa cho thấy tình làng nghĩa xóm, tắt lửa tối đèn có nhau.
Và tinh thần tương thân tương ái của người Việt càng được khắc họa một cách nổi bật, rõ nét.
Thấy mấy anh em coi như là đang trèo lên.
Thì tôi cũng về tôi lấy.
Cái búa và lên tôi cũng cùng với anh em là kết hợp để đập cái hàng rào ra.
Sau đó là đập xong hàng rào thì tôi bế cháu nhỏ đi xuống.
Thế sau đó là thấy lực lượng phòng cháy chữa cháy đến.
Nguyên nhân ban đầu có thể do sạc điện thoại qua đêm dẫn đến cục sạc phát nổ bén vào rèm cửa gây cháy.
Ngọn lửa tiếp tục lan sang xe máy, rồi tới ghế sofa và bùng phát dữ dội.
Điều đáng nói là căn.
Nhà này đã lắp đặt hàng rào sắt kính ban công.
Nên khi phát hiện cháy phía dưới, các nạn nhân không thể tự mình thoát ra ngoài.
Công an có xuống làm việc với tụi tôi rồi, đã có nói là sẽ tháo cái này ra.
Bởi vì tháo cái này ra, bởi vì mình thoát hiểm được.
Giờ có làm đồng ý là chống trộm là chống thiệt, nhưng mà bây giờ thấy cái tình hình này nó rất là sợ lắm.
Thời gian qua, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận.
Huyện, thành phố Thủ Đức, cũng như phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã tổ chức nhiều đợt tuyên truyền, vận động người dân tháo bỏ chuồng cọp, lồng chim và mở lối thoát hiểm thứ hai.
Đồng thời có nhiều biện pháp đảm bảo an ninh thay thế các hàng rào chắn này.
Thời gian vừa qua thì công an quận cũng đã là triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để thực hiện tuyên truyền vận động người dân tháo dỡ các chuồng cọp và lồng sắt.
Để đảm bảo cái điều kiện cái lối thoát nạn.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra và nhiều cái phong trào mà để thay thế, như là quận 12 có nhiều cái mô hình thay thế.
Như tổ chức mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy với tự quản về an ninh trật tự.
Cũng đã góp phần tạo điều kiện là cho người dân là an tâm, không đảm bảo về không mất tài sản.
Thì tự người dân sẽ tự tháo những chuồng cọp đó để đảm bảo cái điều kiện an toàn phòng cháy.
An ninh trật tự cho địa bàn.
Qua vụ việc này, Công an quận 12 cũng đã tham mưu.
Cho Ủy ban Nhân dân quận 12 và tham mưu ban giám đốc công an thành phố để biểu dương.
Khen thưởng những quần chúng nhân dân đã dũng cảm tham gia cứu người trong lúc hoạn nạn.
Hiện công tác chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 đang được khẩn trương hoàn tất.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có gần 1.000 giám khảo đang chấm bài ngữ văn, môn tự luận duy nhất trong kỳ thi.
Trong khoảng 85.000 bài thi đã xuất hiện bài thi đạt 9 điểm.
Theo đánh giá nhanh của một số giám khảo chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Phổ điểm môn thi ngữ văn năm nay có thể cao hơn năm trước, dao động quanh mức từ 6 đến 7 điểm.
Trong đó, số bài thi đạt điểm 8 xuất hiện nhiều hơn năm trước, đã xuất hiện bài thi đạt 9 điểm.
Tuy nhiên cũng có những bài thi điểm dưới trung bình.
Trong số bài thi đã chấm, mức điểm cao nhất của phần nghị luận văn học là 4.

Điểm thấp nhất của thí sinh ở phần thi này là 1,25 điểm, còn trung bình đạt từ 2,75 đến 3,75 điểm.
Giám khảo chấm thi cho biết, dù tác phẩm vợ nhặt khá quen thuộc.
Nhưng đoạn trích trong đề thi chưa được học sinh quan tâm trong quá trình học.
Nên các em phân tích chưa sâu, chỉ khoảng 10% bài viết thể hiện sự sâu sắc, hiểu được ý nghĩa của đoạn trích.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo, công tác chấm bài thi sẽ hoàn tất vào ngày 10 tháng 7.
Từ ngày 11 tháng 7, hội đồng chấm thi sẽ thực hiện công tác khớp phách bài thi.
Và đối sánh kết quả thi.
Dự kiến, kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 sẽ được công bố vào lúc 8 giờ sáng ngày 18 tháng 7.
Tối mai ngày 6 tháng 7, cuộc thi Piano Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 sẽ chính thức khởi động.
Cuộc thi năm 2023 có hai nhóm nội dung tranh tài là nhóm chuyên nghiệp và nhóm không chuyên.
Nhóm chuyên nghiệp gồm các thí sinh chuyên ngành piano từ các nhạc viện.
Học viện âm nhạc, cao đẳng văn hóa nghệ thuật hoặc các trường đại học có piano chuyên ngành.
Còn lại là nhóm mở rộng cho đối tượng quan tâm và yêu thích trình diễn piano nói chung.
Ban tổ chức quy định tất cả các tác phẩm thi giới hạn trong âm nhạc cổ điển.
Không bao gồm phong cách jazz, blue, Broadway, bán cổ điển, nhạc nhẹ.
Kết quả trao giải sẽ được công bố vào tối ngày 9 tháng 7.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố và quyết định truy nã bị can Nguyễn Thị Thu Phương.
Sinh ngày 27 tháng 2 năm 1975, quốc tịch Việt Nam, trưởng bộ phận thư ký tài chính, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở trước khi xuất cảnh: số 69 đường Nguyễn Công Trứ, phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 4 ngày 29 tháng 6 năm 2023.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị bị can trình diện.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để điều tra làm rõ nội dung vụ án.
Mở rộng đấu tranh vụ án cho vay lãi nặng từ 360% đến 730% một năm.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa truy xét bắt tạm giam thêm một đối tượng.
Liên quan là Trần Tất Hiếu, chú huyện Quảng Sương, Thanh Hóa và di lý về Tam Kỳ để điều tra.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt hai đối tượng Nguyễn Tuấn Anh và Đào Văn Hợp cùng chú tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra, ba đối tượng này từ tỉnh Thanh Hóa vào địa bàn tỉnh Quảng Nam thuê trọ.
Để thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng, thu góp theo ngày với lãi suất từ 360% một năm đến 730% một năm.
Đã có nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã vay tiền của các đối tượng này.
Khi đến hẹn mà người dân không có tiền chi trả thì các đối tượng liên tục gây áp lực đòi nợ.
Từ tháng 2 năm 2023 đến khi các đối tượng bị bắt, đã có khoảng 60 lượt người vay với số tiền cho vay trên 700 triệu đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 13,5 triệu đồng.
Đối với Dương Văn Khương, chú phường Hà An, thị xã Quảng Yên về hành vi vận chuyển 1.000 lít dầu diesel không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó ngày 21 tháng 6, tại vùng biển thành phố Hạ Long, trên đường tuần tra kiểm soát, phòng cảnh sát đường thủy phát hiện tàu vỏ thép vận chuyển 1.000 lít dầu diesel không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Qua điều tra xác minh, phương tiện trên mang biển kiểm soát QN 1102 TS do Dương Văn Khương làm chủ, nhưng đã bị tháo biển kiểm soát.
Dương Văn Khương khai nhận số dầu trên mua của một tàu vận tải, mục đích để bán kiếm lời.
Ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính, phòng cảnh sát đường thủy đang tiếp tục tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can do đối tượng Nguyễn Thị Thành, chú huyện Thanh Thủy cầm đầu.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra xác định, nhóm của Nguyễn Thị Thành đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo truyền thông bất động sản 24 giờ, đối tượng Thành đã chỉ đạo nhân viên của công ty tìm khách hàng có nhu cầu bán đất, nhà, xe.
Trên các trang mua bán nhà đất của ứng dụng Facebook hoặc trang web chuyên mua bán bất động sản xe ô tô.
Sau đó sử dụng sim giác, tài khoản gia lô ảo, liên hệ, gọi điện tư vấn dịch vụ chạy quảng cáo với mức chi phí từ 300.000 đồng đến 900.000 đồng.
Khi khách hàng đồng ý mua các gói dịch vụ, nhân viên sẽ chuyển thông tin của khách cho đối tượng Thành để Thành tư vấn các gói VIP với mức giá từ 1,8 đến 20 triệu đồng.
Nhưng thực chất, các gói VIP này cũng thực hiện như các dịch vụ thông thường.
Khách hàng đồng ý sử dụng.
Gói cước nào thì em sẽ kết bạn Zalo và xác nhận lại với khách hàng gói cước đó và sau đó khách hàng chuyển phí thanh toán.
Nhưng bản chất gói cước VIP 1, VIP 2, VIP 3 nó cũng không khác nhiều so với những gói cước thông thường.
Và bên em chưa làm đúng các trang chính thống như đã hứa với khách hàng.
Để có được sự tin tưởng của khách hàng, đối tượng Thành còn đưa ra cam kết.
Từ 10 đến 15 ngày sau khi chạy quảng cáo.
Sẽ bán được nhà đất, xe ô tô hoặc đưa thông tin hiện đã liên hệ được 5-6 khách hàng quan tâm có thiện chí mua nếu khách đăng ký gói VIP.
Đồng thời cam kết trong một tháng nếu không bán được sẽ trả lại 50% giá trị gói dịch vụ cho khách.
Sau khi khách hàng tin tưởng chuyển tiền, Thành và nhân viên sẽ thu hồi các tin nhắn liên quan đến công ty, địa chỉ công ty và tài khoản nhận tiền.
Số tiền chiếm đoạt được, nhân viên được hưởng 45%, Thành được hưởng 55%.
Sau khi khách hàng đã đồng ý.
Không thanh toán phí thì nhân viên sẽ nhắn tin đe dọa khách hàng là nếu không sử dụng dịch vụ, nếu không thanh toán phí mà tin đã đăng.
Thì sẽ cho kỹ thuật đăng thông tin đấy của khách hàng trên mạng xã hội lừa đảo có ma để mục đích là để khách hàng thanh toán phí.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 21 bộ máy tính, 75 điện thoại di động, 222 sim điện thoại.
Nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hoạt động của công ty, ba sổ tiết kiệm trị giá 1,8 tỷ đồng, 16 xe máy, một xe ô tô, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy đã phối hợp với công an các tỉnh thành trên cả nước tiến hành xác minh, làm việc với nhiều người bị hại.
Các đối tượng thì thường lựa chọn.
Kết quả kinh doanh trong năm 2022 lao dốc cũng khiến nhiều mã cổ phiếu bị cắt margin trong quý 3. Nguyên nhân đều do lợi nhuận của cổ đông công ty mẹ, lợi nhuận sau thuế của báo cáo tài chính kiểm toán là số âm.
Một vài nguyên nhân dẫn đến việc cắt margin còn là việc chứng khoán bị đình chỉ giao dịch hay hủy niêm yết.
Bên cạnh đó, danh sách 76 cổ phiếu bị cắt margin quý 3 còn một loạt chứng chỉ quỹ do giá trị tài sản ròng tính trên một đơn vị chứng chỉ quỹ nhỏ hơn mệnh giá căn cứ.
Trên báo cáo thay đổi giá trị tài sản ròng hàng tháng, xét trong 3 tháng liên tiếp.
Theo quy định, nhà đầu tư sẽ không được sử dụng margin, đòn bẩy tài chính do công ty chứng khoán môi giới cấp để mua 76 mã cổ phiếu bị xếp vào danh sách chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục giải quyết tin báo liên quan đến các xe taxi đón khách có hành vi gian lận cước taxi tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhằm phục vụ công tác xác minh nguồn tin tội phạm để giải quyết bức xúc trong dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đề nghị ai là bị hại từng đi trên các phương tiện có lắp các thiết bị tính tiền không đúng theo quy định trình báo với công an.
Ngoài ra, những ai đã từng đi taxi tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất nhưng nghi ngờ bị chiếm đoạt tiền bằng hình thức trên thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình để trình báo.
Thông tin liên lạc, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận Tân Bình, địa chỉ số 40 42 Võ Thành Trang, phường 11, quận Tân Bình, số điện thoại điều tra viên Phạm Hoàng Việt Hùng.
Đầu tư cho lĩnh vực chuyển đổi số không chỉ giúp các ngân hàng tiết kiệm chi phí mà còn nâng cao trải nghiệm cho khách hàng. Do đó, các ngân hàng thương mại hiện nay không ngừng đẩy mạnh đẩy số hóa các hoạt động.
Để phục vụ khách hàng ngày càng tốt hơn. Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Số liệu từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy trong 5 tháng đầu năm nay so với cùng kỳ năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 52,35% về lượng.
Qua kênh Internet tăng 75,54% về số lượng và 1,77% về giá trị. Đối với hình thức thanh toán qua kênh điện thoại di động, tăng tương ứng là 64,26% và 7,6.
Qua phương thức QR code tăng tương ứng 151,14% và 30,41%. Nhiều người dùng cho biết các dịch vụ số của ngân hàng hiện nay mang đến những trải nghiệm mới cũng như thuận lợi trong sinh hoạt hàng ngày.
Hầu như đa số ngân hàng thương mại hiện tại đều có cung cấp cái dịch vụ cho mình là có thể thực hiện chuyển tiền qua internet banking, online banking, thực hiện mở sổ tiết kiệm.
Thì mình không cần phải trực tiếp đến quầy mà mình có thể thực hiện được các giao dịch đấy.
ngoài ra thì một số ngân hàng có thể thực hiện được các giao dịch đấy
Ngân hàng cũng đang tích hợp nhiều cái dịch vụ khác như là mình có thể đặt vé tàu, thanh toán điện thoại, thanh toán các hóa đơn và các dịch vụ mua sắm khác, thì nó cũng giúp cho mình tiết kiệm được khá nhiều thời gian.
Chuyển đổi số sẽ ảnh hưởng đến hàng triệu khách hàng, trong đó các ngân hàng đều lựa chọn lấy khách hàng làm trung tâm.
Chính vì thế, các ngân hàng hiện nay rất mạnh tay đầu tư nền tảng hạ tầng công nghệ mới cho chuyển đổi số như AI, chatbot, robotics.
Nâng cấp các ứng dụng trên nền tảng số đa kênh hợp nhất và liên tục cải tiến các tính năng trên mobile banking để mang lại những trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng giao dịch trực tuyến.
Khi mà chúng tôi thiết kế những sản phẩm thì chúng tôi cũng bắt đầu bằng phân khúc khách hàng, phân tích từ từ phân khúc.
Từ phân khúc chúng tôi sẽ tìm hiểu các nhu cầu, độ gap giữa sản phẩm với những phân khúc đó, và chúng tôi sẽ cố gắng phân tích nghiên cứu không chỉ từ những dữ liệu nội bộ mà chúng tôi còn được sự tư vấn của những chuyên gia.
Bên thứ ba và chúng tôi đưa ra những sản phẩm phù hợp. Sau khi chúng tôi đưa ra những sản phẩm thì chúng tôi cũng thường xuyên tạo những cái khảo sát để chúng tôi nhận những feedback từ khách hàng.
Từ đó để chúng tôi tập trung làm sao đáp ứng cho khách hàng dựa trên công nghệ sao cho đúng thời điểm và đúng đối tượng cũng như đúng nhu cầu của họ.
Một số chuyên gia cho biết, số hóa giúp các ngân hàng tiết kiệm từ 60 đến 70% chi phí.
Nhiều ngân hàng cũng đưa công nghệ trở thành yếu tố then chốt để hạ chỉ số chi phí trên doanh thu.
xuống dưới 35.
Một khi đã tiếp cận với số hóa, các ngân hàng có xu hướng tiếp cận ngày càng sâu hơn với dịch vụ ngân hàng số, tích hợp đa chiều trong cung ứng dịch vụ tài chính trọn gói.
Tiên phong trên thị trường thì cũng có rất nhiều những cái ứng dụng digital banking của các ngân hàng bây giờ khá là mới mẻ, hình thức bắt mắt, việc thao tác cũng dễ dàng hơn.
Và nhất là sau này khi mà triển khai eKYC và việc mở tài khoản tự động dành cho khách hàng cá nhân cũng đã giúp tăng cường cái mức độ tiếp cận các cái công.
Cụ tài chính ngân hàng nói chung dành cho các khách hàng và gia tăng cái lượng tài khoản mở mới của ngành ngân hàng trong thời gian gần đây.
Người tiêu dùng ngày càng hướng tới công nghệ thông minh an toàn và nhanh chóng hơn.
Do đó, các ngân hàng cũng phải tự động hóa nhanh hơn, cung cấp các dịch vụ cá nhân hóa và hướng tới nhu cầu khách hàng tốt hơn.
Chính vì vậy, cuộc đua chuyển đổi số ngày càng khốc liệt.
Ngân hàng nào muốn giữ được thị phần, lợi thế cạnh tranh phải tập trung vào chiến lược phát triển ngân hàng số.
các ngân hàng cũng phải tập trung vào chiến lược phát triển ngân hàng số